Việc thu phí không dừng là nhu cầu tất yếu để bảo đảm tính công khai, minh bạch tại các trạm BOT.
Trước sự chậm trễ của các nhà đầu tư, Bộ Giao thông Vận tải đã gia hạn đến 30 tháng 6 tới các trạm BOT.
Theo đó, các trạm phải hoàn thành việc lắp đặt hệ thống thu phí không dừng.
Còn theo chỉ đạo của Chính phủ, đến hết tháng 12 năm 2019, công nghệ thu phí không dừng phải triển khai đồng loạt.
Vậy liệu Bộ Giao thông Vận tải có hoàn thành nhiệm vụ hay không?
Khi công tác này hiện vẫn còn quá nhiều khó khăn.
Mời quý vị đến với ghi nhận ngay sau đây.
Trong tổng số 44 trạm BOT thuộc giai đoạn 1 thu phí không dừng thì hiện còn 14 trạm cuối năm nay mới hoàn thành việc lắp đặt.
Giai đoạn 2 có 33 trạm mới hoàn thành công tác đấu thầu, dự kiến cũng sẽ lắp đặt và vận hành trong năm nay.
Công tác lắp đặt dù được đánh giá là bảo đảm tiến độ, nhưng hiện mới chỉ 30% phương tiện dán thẻ sử dụng dịch vụ này.
Khó khăn lớn nhất là hầu hết các nhà đầu tư BOT chưa ký phụ lục hợp đồng với bên cung cấp dịch vụ.
Doanh thu của chúng tôi rất là thấp.
Mà hiện nay là thu phí không dừng đưa vào thì lại chúng tôi coi như phải ký hợp đồng thuê lại một cái đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí.
Tỷ lệ phần trăm mà nhà cung cấp dịch vụ được hưởng thì đối với chúng tôi quả thực là một con số rất lớn.
Tại vì sao? Vì chúng tôi thu phí không đảm bảo được, không đủ chi trả lãi vay ngân hàng.
Thì với cái tỷ lệ phần trăm này chúng tôi không thể chịu nổi.
Theo quy định trước, công ty thu phí tự động VETC được hưởng phí dịch vụ bằng 50.
Chi phí tổ chức thu của nhà đầu tư bot nên đã gây ra nhiều cuộc tranh chấp giữa hai bên không đi đến hồi kết.
Đến thời điểm hiện tại bây giờ thì gần như toàn bộ các cái hợp đồng hoặc là phụ lục hợp đồng dịch vụ.
Giữa nhà đầu tư BO và nhà đầu tư BOT chưa ký được.
Đây là một nguyên nhân cốt yếu mà ảnh hưởng đến cái tiến độ thực hiện cái dự án này.
Theo một số chuyên gia, liên quan đến lợi ích của nhiều chủ thể.
Thì cơ quan quản lý phải dùng quyền lực buộc các bên phải thực hiện để bảo đảm sự minh bạch.
Để bảo đảm tiến độ đề ra, bắt đầu từ 30 tháng 6 tới.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tiến hành phân làn dành riêng cho phương tiện gián thẻ.
Các phương tiện không gián thẻ hoặc gián thẻ không nạp tiền mà đi vào làn thu phí tự động sẽ bị xử lý nghiêm.
Đồng thời sẽ mạnh tay xử lý nhà đầu tư nào vẫn chưa ký hợp đồng với nhà cung cấp dịch vụ.
Phải nói đến thời điểm này thì thời gian, tức là không còn thời gian để mà gia hạn hoặc các thứ khác.
Cho nên dứt điểm.
Lỗi mà giữa nhà đầu tư hay BOO mà không thực hiện được theo chỉ đạo của Chính phủ thì bắt buộc là phải tạm dừng thu phí.
Tức là sau 30 tháng 6 thì như thế thì mới kịp cái tiến độ của Chính phủ.
Có thể nói, sau nhiều lần lỗi hẹn với người dân, thì động thái kiên quyết của Tổng cục Đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải.
Được kỳ vọng sẽ mang lại hiệu quả tích cực trong việc triển khai đồng bộ hệ thống thu phí không dừng tại tất cả các trạm BOT.